Nhóm tội phạm xâm phạm sở hữu trên đường phố, kể cả trật tự công cộng năm vừa qua đã xuất phát những.
Cái tội phạm mới lợi dụng vô dịch bệnh Covid, lợi dụng vô sự khó khăn của người dân để mà có cái.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, chúng tôi tập trung để mà có đấu tranh làm sao để mà giảm bớt được những.
Thiệt hại đối với người dân và phòng ngừa cái hiệu quả đối với tội phạm trên không gian mạng.
Về tội phạm xâm phạm sở hữu tài sản, tỷ lệ điều tra khám phá án của Công an tp Hcm.
Minh đạt 64,8%, nhưng các loại tội phạm này vẫn xảy ra nhiều tại các địa bàn vùng ven.
Như cướp tài sản xảy ra nhiều tại Hóc Môn, Bình Chánh, Thủ Đức, Củ Chi, quận 12.
Chia thành 6 cụm địa bàn trọng điểm, tổ chức giao ban trực tuyến và đồng thời là tổ chức giao ban.
Đường phố đối với các lực lượng này, kết nối các thông tin, kết nối các dữ liệu, tài liệu và các băng.
Nhóm làm sao mà để đánh rã, đánh tan trong trứng nước, không để các đối tượng gây án. Tuy nhiên vẫn.
Còn phát sinh những cái vụ việc nghiêm trọng, trong đó có các băng nhóm dàn cảnh móc túi người đi.
Đường có các vụ cướp và các băng cướp giật. Tội phạm tổ chức đánh bạc và đánh bạc đang.
Thay đổi về phương thức, thủ đoạn hoạt động, các đối tượng sử dụng mạng internet và các ứng dụng.
Như Viber, Zalo, WeChat để hoạt động cờ bạc giao dịch phơi số đề, đá gà.
Cá độ bóng đá trực tuyến, sử dụng tiền kỹ thuật số để thanh toán. Với phương thức chung chi nhiều.
Tầng của hệ thống ngân hàng bằng tài khoản ảo. Hệ thống máy chủ cá cược được đặt tại nước ngoài do.
Người nước ngoài cầm đầu chỉ đạo từ xa, mở tài khoản ngân hàng mang tên người khác, gây khó khăn.
Cho công tác thu thập tài liệu để xử lý. Chúng tôi đang quyết liệt để tham mưu.
Để kiến nghị ngân hàng nhà nước trong cái việc mở các cái tài khoản, các dùng các sim, nói chung mở tài khoản hiện nay rất là.
Dễ, thành ra là số đối tượng lợi dụng các cái việc sim rác là các cái chứng minh nhân dân giả có rồi.
Rồi thuê chứng minh nhân có để các tài khoản, vì cái số đối tượng lừa đảo qua mạng là.
Sau khi nó lừa được tiền, nó chuyển rất nhanh qua các ngân hàng, không có một cái khả năng nào ngăn.
Chặn của chúng ta kịp với cái loại tội phạm này. Năm 2021, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh ghi.
Nhận 3.971 vụ phạm pháp hình sự, Công an thành phố đã điều tra khám phá 2.848 vụ.
Đạt tỷ lệ 71,72%, bắt giữ 4.227 đối tượng. So với chỉ tiêu kéo giảm 5% số vụ phạm pháp hình sự.
Có 15 trên 22 đơn vị công an cấp huyện đạt và vượt chỉ tiêu đã đề ra.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay. Mọi thắc mắc và phản ánh về an sinh.
Đời sống kinh tế, quý vị có thể gọi về hotline hoặc gửi email cho chương trình. Còn bây giờ.
Giang Thái xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong số phát sóng tiếp theo.